Mà phụ huynh có cái phản ánh và có cái ghi nhận.
Cũng là một cái vấn đề mà nhà trường cần phải có cái thông tin một cách hết sức là rõ ràng.
Bởi vì những cái hình ảnh rau củ mà bị dập, héo.
Đó là những cái thực phẩm mà ban tiếp phẩm đã có cái phân loại, lập biên bản để đề nghị đổi trả.
Bởi vì những cái thực phẩm này không đảm bảo chất lượng để đưa vào chế biến cho các cháu.
Và qua cái sự việc này thì với cái trách nhiệm của mình là người đứng đầu.
Ngành giáo dục đào tạo quận 9 thời gian tới.
Thì cái công tác kiểm tra giám sát của phòng là cái công tác chúng tôi cũng đã thực hiện liên tục, thường xuyên.
Nhưng qua cái sự cố ở trường Trần Thị Bưởi thì cái công tác này càng cần phải được quan tâm nhiều hơn nữa.
Để làm sao cái chất lượng bữa ăn ở tất cả các trường đều phải được đảm bảo.
Trước sự việc trên và qua trao đổi với phụ huynh, nhà trường sẽ thay đổi nhà cung cấp thực phẩm.
Còn đơn vị bếp ăn thì vẫn làm việc.
Đến hết tuần này, sang tuần trường sẽ tổ chức cuộc họp với toàn thể phụ huynh.
Để lấy ý kiến về việc có thay thế đơn vị bếp ăn hay không.
Thưa quý vị, một số thẩm mỹ viện ở thành phố Hồ Chí Minh đang quảng cáo rầm rộ phương pháp cấy tinh chất để giảm mỡ.
Liệu phương pháp này có hiệu quả thật sự như lời tư vấn?
Xin mời quý vị cùng theo dõi phóng sự sau đây.
Thẩm mỹ viện quốc tế Emilia, quận 1, tp hcm.
Theo lời quảng cáo rầm rộ trên mạng xã hội của thẩm mỹ viện này.
Phương pháp diệt mỡ bằng cách cấy tinh chất vào cơ thể là phương pháp mới nhất.
Có thể giảm từ 5 đến 15 cm vòng eo, 7 đến 10 kg của khách hàng chỉ sau một lần thực hiện duy nhất.
Để làm rõ thực hư vụ việc có như lời quảng cáo trên trang chủ của thẩm mỹ viện này.
Trong vai người cần tư vấn giảm cân, phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã đến cơ sở này.
Tại đây, phóng viên được nhân viên tư vấn.
Chỉ với một liệu trình, khách hàng hoàn toàn có thể giảm được số cân như mong muốn.
Bằng một loại tinh chất nhập từ nước ngoài về.
Trên thực tế, một số khách hàng sau khi thực hiện các liệu trình giảm cân.
Bằng phương pháp diệt mỡ hiện đại nhất này không có kết quả giảm cân như mong muốn.
Với hai nạn nhân này, sau khi thực hiện liệu trình giảm mỡ được thẩm mỹ viện quốc tế Emilia quảng cáo.
Với số tiền trung bình từ 8 đến 50 triệu đồng một liệu trình.
Đổi lại là những triệu chứng đau đầu, chóng mặt, hồi hộp, nôn ói.
Sau khoảng đó, sau một tháng hơn một tí xíu.
Thì tôi cảm thấy không có một tác dụng gì hết.
Nhưng mà trước đó thì tôi có những cái triệu chứng, như mệt mỏi.
Hay là nổi mẩn đỏ thì tôi có đi khám bác sĩ.
Và bác sĩ mắng tôi nói là không được đi tiêm những cái như thế này.
Tại vì là nó sẽ làm tác hại về sau.
sau khi điều trị khoảng mười mười năm triệu đồng một liệu trình giảm mỡ
Hơn một tháng.
Thì tôi thấy trong người tôi thì nó có những cái triệu chứng.
Xuất hiện những triệu chứng bệnh nó rất là rõ ràng.
Thì tôi có tới bệnh viện để khám.
Thì bác sĩ ở bên đó cũng nghi ngờ là tôi bị tác dụng phụ của thuốc.
Nhưng mà họ thì không biết chắc chắn là cái thuốc đó tên gì.
Và thành phần thuốc là như thế nào.
Cho nên là họ không có hướng để điều trị cho tôi.
Theo các bác sĩ, quy định hiện hành của Bộ Y tế.
Không có phương pháp giảm béo nào.
Như lời quảng cáo của thẩm mỹ viện quốc tế Emilia.
Không thể bằng một lần duy nhất.
Giảm được từ 5 đến 15 cm vòng eo và đến 7 kg mỡ.
Về mặt khoa học chúng tôi có thể nói ngay là điều đó không thực tế.
Không bao giờ có.
Bởi vì như chúng ta đã biết.
Ngay cả những phương pháp can thiệp.
Giống như là chúng tôi hút mỡ bằng máy móc.
Bằng phẫu thuật.
Thì cái chuyện mà giảm vòng eo ngay như vậy.
Cũng rất là khó đạt.
Bởi vì cơ thể ta nó như đã nói.
Khi mà nó mập lên, béo lên, mất vòng eo.
Không chỉ là vấn đề mỡ nằm ở đó.
Như là giống như chất lỏng người ta rút ra là hết.
Đấy chỉ là những quảng cáo để mà cho hấp dẫn khách hàng.
Giảm béo để đẹp hơn.
Là nhu cầu chính đáng của mỗi người.
Tuy nhiên, để giảm cân hiệu quả.
Không ảnh hưởng đến sức khỏe.
Cần có phương pháp tập luyện thể thao và chế độ ăn kiêng phù hợp.
Bởi nếu quá tin vào những lời quảng cáo có cánh.
Quảng cáo sai sự thật.
Thì không chỉ tiền mất tật mang.
Mà còn gây hại đến sức khỏe sau này.
Vậy, thẩm mỹ viện quốc tế Emilia.
Phản hồi như thế nào trước thông tin khách hàng tố cáo?
Liệu cơ sở này có được cấp phép?
Của Sở Y tế tp hcm hay không.
Xin mời quý vị theo dõi trong bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày mai.